Ngày 7 tháng 7 năm 2020 tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp để xem xét thi hành kỷ luật.
Đồng chí Nguyễn Thành Thơ, tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp và đồng chí Phạm Văn Sáng.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Đồng Nai.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy đồng chí Nguyễn Thành Thơ.
Trong thời gian giữ cương vị tỉnh ủy viên, bí thư Ban Cán sự Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Chịu trách nhiệm chính về việc Ban Cán sự Đảng, Ban lãnh đạo Tòa án Nhân dân tỉnh cho chủ trương lập quỹ.
Nhận quà tặng, tiền hỗ trợ của tổ chức cá nhân, các khoản tiền hoa hồng để ngoài sổ sách kế toán.
Trái quy định với số tiền lớn, quản lý sử dụng quyết toán các khoản tiền nêu trên không đúng chế độ, quy định.
Những việc làm của đồng chí đã vi phạm các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Đồng chí Phạm Văn Sáng trong thời gian giữ cương vị tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Đồng Nai.
Đã vi phạm rất nghiêm trọng nguyên tắc tổ chức, sinh hoạt Đảng và phẩm chất đạo đức, lối sống, nêu gương.
Những điều đảng viên không được làm, vi phạm các quy định về công tác cán bộ, cố ý làm trái.
Vi phạm nghiêm trọng pháp luật của nhà nước trong đầu tư, mua sắm, quản lý, sử dụng tài sản công.
Và đầu tư xây dựng cơ bản, gây thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước.
Những vi phạm của hai đồng chí là rất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Của ngành, địa phương và cá nhân các đồng chí đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Thành Thơ đã nhận thức rõ khuyết điểm và tự nhận hình thức kỷ luật.
Đồng chí Phạm Văn Sáng thiếu thành khẩn, không tự giác nhận khuyết điểm, vi phạm.
Quanh co đổ lỗi cho cấp dưới và các ngành các cấp, không nhận hình thức kỷ luật.
Căn cứ vào quy định số 102 ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách hết các chức vụ trong Đảng.
Và yêu cầu Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao chỉ đạo xem xét, thi hành kỷ luật về hành chính.
Đối với đồng chí Nguyễn Thành Thơ, khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Phạm Văn Sáng.